Nhóm chịu trách nhiệm về chuyển giao quyền lực của ông Joe Biden cho biết, trong tuần này, ông Joe Biden sẽ lập các tổ chuyên trách đánh giá các cơ quan bộ ngành của chính phủ hiện tại. Đội ngũ này sẽ tiếp cận các cơ quan chủ chốt trong chính quyền của Tổng thống Donald Trump để đảm bảo quá trình chuyển giao.
và rõ ràng đây là một khoảng thời gian rất ngắn

Mọi người chỉ cần đeo khẩu trang trong vài tháng tới. Đó không phải mạng sống của thành viên Dân Chủ hay Cộng Hòa, đó là mạng sống của người Mỹ. Tuy nhiên, tiến trình này hiện đang gặp khó khăn do Cơ quan Dịch vụ Công Mỹ chưa công nhận ông Biden là Tổng thống tân cử. Nhóm chuyển giao quyền lực của các tổng thống đắc cử sẽ chỉ có 78 ngày để thực hiện các công tác chuyển giao. Và rõ ràng đây là một khoảng thời gian rất ngắn. Và năm nay, khó khăn với nhóm chuyển giao của Tổng thống đắc cử Joe Biden là cơ quan dịch vụ công của Mỹ vẫn chưa chính thức.
Đến nay, Tổng thống Donald Trump vẫn chưa công nhận chiến thắng của ông Joe Biden.
Và đang thúc đẩy tiến trình kiện tụng ở một số bang có tỷ lệ phiếu bầu sít sao.
Bà Jen Psaki, cố vấn của ông Biden, đã thúc giục giám đốc cơ quan dịch vụ công Mỹ, bà Emily Murphy.
Người được Tổng thống Donald Trump bổ nhiệm, nhanh chóng công nhận ông Biden là Tổng thống tân cử.
Nhằm giải ngân hàng triệu đô la Mỹ cho quá trình chuyển đổi và mở cửa các cơ quan liên bang.
Để đội ngũ chuyển tiếp của ông Biden bắt đầu triển khai quy trình.
Theo CNN dẫn lời cố vấn.
Simon Sanders trong đội ngũ thực hiện chiến dịch tranh cử của ông Biden hôm 8 tháng 11.
Nhiều nghị sĩ Đảng Cộng Hòa đã liên hệ với ông Biden, song chưa có liên lạc nào từ Nhà Trắng.
Quý vị đang theo dõi Thế giới chuyển động và tiếp theo sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác.
Chính phủ Campuchia đang cân nhắc việc áp đặt thuế dịch vụ số đối với những công ty công nghệ.
Của nước ngoài đang cung cấp và tạo.
Ra thu nhập tại Campuchia nhưng lại không đăng ký tại nước này.
Chẳng hạn như các công ty Netflix, Amazon, Alibaba, Facebook và Google.
Bộ Thương mại Campuchia kêu gọi những người kinh doanh trên mạng Internet đăng ký giấy phép.
Để hoạt động hợp pháp tại nước này.
Trong năm qua, số người sử dụng Internet tại Campuchia tăng 18,47%.
Trong khi số thuê bao internet băng thông rộng cố định đạt 224.000 khách, tăng 46.
Số người có tài khoản trên mạng Facebook là 8,8 triệu người.
Số lượng sinh viên quốc tế ở Australia dự kiến giảm 50% xuống chỉ còn 300.000 người vào giữa năm 2021.
Nếu nước này vẫn duy trì lệnh đóng cửa biên giới quốc gia nhằm ngăn chặn dịch COVID-19.
Sự sụt giảm tới một nửa số lượng sinh viên quốc tế khiến các trường đại học mất đi khoản thu khoảng 5,6 tỷ đô la Mỹ.
Và nền kinh tế thiệt hại 7,1 tỷ đô la Mỹ.
Số lượng tuyển sinh quốc tế đã giảm tới 74.000 người kể từ tháng 3 năm nay.
Trong khi có khoảng 20.000 sinh viên quốc tế khác đang theo học trực tuyến ở bên ngoài.
Australia. Số lượng sinh viên Việt Nam đứng thứ tư trong số các sinh viên quốc tế theo học ở Australia.
Sau Trung Quốc, Ấn Độ và Nepal.
Tính đến cuối tháng 3 năm 2020, số sinh viên Việt Nam theo học tại Australia là 22.328 người.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc cho biết đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Khiến 97% trẻ em ở Mỹ Latin và vùng Caribe không được đi học bình thường trong hơn 7 tháng qua.
Học trực tuyến đặc biệt khó khăn.
Đối với nhiều gia đình ở Mỹ Latin và vùng Caribe, do không có các công cụ phù hợp.
Như internet, máy tính, TV và radio. Hiện vẫn còn một nửa trong số 36 quốc gia.
Ở Mỹ Latin và Caribe đóng cửa trường học.
Khoảng 137 triệu trẻ em đang bỏ lỡ cơ hội giáo dục trong điều kiện không có dấu hiệu kết thúc của đại dịch.
UNICEF cảnh báo hơn 3 triệu học sinh có thể sẽ không bao giờ được trở lại trường học.
Mỹ Latin và Caribe đang phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng giáo.

Tháng chiến đấu với đại dịch, quá trình phát triển vaccine ngừa covid mười chín.
Đã được đẩy mạnh ở nhiều quốc gia với 193 vaccine, trong đó 42 vaccine đang được thử nghiệm lâm sàng.
Và tới nay chúng ta đã thấy được ánh sáng cuối đường hầm với thông tin tích cực về vaccine cho.
Do công ty Pfizer của Mỹ và BioNTech của Đức phối hợp phát triển đều cho hiệu quả lên tới hơn 90%.
Trong giai đoạn 3 thử nghiệm trên người.
Trong khi đó, Bộ Y tế Nga cũng công bố các số liệu về việc tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Trên diện rộng của nước này.
Cho thấy hiệu quả lên tới hơn 90%.
Theo các chuyên gia của công ty Pfizer Mỹ và BioNTech của Đức, vaccine ngừa COVID-19 do họ phát triển.
Có mức độ hiệu quả cao hơn đáng kể so với tỷ lệ 60% đến 70% mà giới chức y tế kỳ vọng.
Và cũng cao hơn nhiều so với mức 50% mà hầu hết các loại vaccine phòng cúm đạt được.
Vaccine được phát triển trên ý tưởng công nghệ RNA thông tin.
Một phương pháp chưa từng được chấp nhận.
Trước đây, vaccine của chúng tôi cung cấp các chỉ dẫn di truyền để tạo nên các kháng nguyên trực tiếp vào tế bào.
Từ đó biến cơ thể con người trở thành một nhà máy sản xuất vaccine một cách hiệu quả.
Điểm đặc biệt là các vaccine theo công nghệ RNA thông tin đánh giá an toàn hơn so với vaccine truyền thống.
Vì loại trừ khả năng protein đột biến có thể khiến ai đó mắc bệnh.
Một ưu điểm khác là tốc độ.
Các nhà khoa học có thể mất nhiều tháng để phát triển vaccine dựa trên các virus đã suy yếu.
Bên trong trứng gà hoặc các dòng tế bào thông thường. Với vaccine mới, điều cần thiết duy nhất là trình tự của kháng nguyên.
Chỉ có thể mất vài tuần để hình thành.
Tuy nhiên, một nhược điểm chính của vaccine này là phải được bảo quản trong tủ đông chuyên dụng.
Vaccine đã được phát huy hiệu quả bảo vệ 7 ngày sau khi các tình nguyện viên được cho dùng liều thứ hai.
Và 28 ngày sau khi dùng liều thứ nhất.
Kết quả đầu tiên thu được từ quá trình thử nghiệm đã bước đầu chứng minh.
Khả năng ngăn ngừa COVID-19 của vaccine.
Tổng giám đốc WHO Tedros Ghebreyesus đã chúc mừng thành công của Pfizer và BioNTech.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen cho biết.
Liên minh châu Âu sẽ sớm ký hợp đồng với Pfizer và BioNTech để mua 300 triệu liều vaccine.
Phòng covid 19 tiềm năng.
Dù đã có kết quả khả quan, nhưng hiện vẫn còn nhiều câu hỏi chưa được giải đáp.
Như vaccine sẽ có hiệu quả bảo vệ trong bao lâu.
Theo kế hoạch cung ứng, Pfizer và BioNTech hy vọng sẽ cung cấp tối đa 50 triệu liều vaccine.
Trên toàn thế giới trong năm 2020 và tối đa 1,3 tỷ liều trong năm 2021.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.